Trước tình hình dịch bệnh Covid-19 đang diễn biến phức tạp tại các tỉnh thành miền Tây Nam Bộ.
Thì thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức các đoàn y bác sĩ đến Sóc Trăng, Bạc Liêu và An Giang.
Để hỗ trợ điều trị cho bệnh nhân Covid-19, đồng thời hỗ trợ vaccine và nhân lực.
Để các tỉnh để tiêm cho người dân.
Ông Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết.
Thành phố đã cử ba đội luân phiên để hỗ trợ các tỉnh bạn điều trị bệnh nhân Covid-19.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm đến Sóc Trăng.
Bệnh viện Trương Vương đến An Giang và Bệnh viện Nguyễn Tri Phương đến Bạc Liêu.
Bên cạnh hỗ trợ trực tiếp cho các tỉnh có dịch bệnh căng thẳng.
Các bệnh viện tuyến cuối tp hcm cũng thường xuyên hỗ trợ tập huấn trực tuyến.
Chia sẻ kinh nghiệm thu dung điều trị, cách ly f tại nhà cho các tỉnh.
Ngành y tế thành phố hy vọng những hoạt động này sẽ hỗ trợ các tỉnh trong việc phòng chống dịch.
Đồng thời giảm tình trạng bệnh nhân nặng quá sức điều trị tại địa phương phải chuyển về thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài việc hỗ trợ nguồn nhân lực phòng chống dịch, thành phố cũng hỗ trợ các tỉnh bộ test nhanh và vaccine.
Trước việc tỉnh Sóc Trăng đề nghị Sở Y tế tp hcm hỗ trợ thêm nhân lực để tiêm vaccine.
Thành phố cũng sẽ nhanh chóng tổ chức các đội tiêm đến các tỉnh.